Sơ thẩm vào chiều ngày 27 tháng 4, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đã tuyên phạt bị cáo Huỳnh Thị Bích Hạnh sinh năm 1990, trú tại thành phố Long Xuyên, 10 năm tù về tội giết người. Theo cáo trạng, vào ngày 20 tháng 12 năm 2020, Huỳnh Thị Bích Hạnh cùng Huỳnh Quốc Việt, Nguyễn Ngọc Sơn, Huỳnh Thị Thúy Kiều là em của Hạnh và một số người bạn đến quán karaoke.
Biết Việt và Kiều có quan hệ tình cảm nhưng Hạnh không muốn hai người tiếp tục mối quan hệ.
Hạnh đã dùng con dao bấm đâm Việt một nhát trúng ngực.
Việt bỏ chạy thì bị Hạnh và Sơn đuổi theo giằng co, khiến Việt ngã xuống lề đường và được mọi người kịp thời đưa đi đến bệnh viện điều trị.
Còn Hạnh sau khi gây án đã bị lực lượng công an phường Mỹ Phước bắt giữ.
Vào dạng sáng ngày 27 tháng 4, Công an thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam đã phát hiện và bắt quả tang 19 đối tượng gồm 9 nam và 10 nữ.
Đang tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy và bay lắc tại ba phòng nghỉ của một khách sạn trên địa bàn phường Hai Bà Trưng, thành phố Phủ Lý.
Tại hiện trường, cơ quan công an đã thu giữ 5 gói chất bột màu trắng, 19 viên nén màu hồng, 3 đĩa xứ chứa chất tinh thể màu trắng nghi là ma túy tổng hợp.
Cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Tiến hành test nhanh 19 đối tượng đều dương tính với các chất ma túy tổng hợp.
Đấu tranh bước đầu các đối tượng khai nhận các viên nén màu hồng và chất tinh thể màu trắng trên là ma túy tổng hợp mua về sử dụng để bay lắc.
Thêm một đối tượng trong đường dây 4 người ở Quảng Trị chuyên sử dụng công nghệ cao để lừa đảo chiếm đoạt tiền trong tài khoản của các bị hại trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Và các tỉnh thành lân cận vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Đà Nẵng bắt khẩn cấp.
Đào Bá Minh Ánh, 23 tuổi, chú tại tỉnh Quảng Trị, là sinh viên công nghệ.
Nên thiết kế các trang web có giao diện giống hệt các trang web thanh toán điện tử và giao cho các đối tượng trong đường dây thực hiện việc lừa đảo.
Khi bị hại đồng ý đăng nhập vào các trang web này, điền đầy đủ các thông tin tài khoản và mã OTP.
Thì đồng thời những thông tin này sẽ được chuyển về email của các đối tượng.
Rất nhanh chóng tiền trong tài khoản của các bị hại đều bị rút sạch một cách dễ dàng.
Bên cạnh đó, Ánh còn giới thiệu người tham gia vào đường dây với Lê Văn Nam để cùng rửa tiền và ăn tiền chênh lệch. Và.
Phần cuối như thường lệ sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Và tới đây bản tin nhanh 9 giờ cũng xin được kết thúc.
Mời quý vị và các bạn cùng tiếp tục theo dõi các chương trình tiếp theo trên ANTV.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Thế Vượng, sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại tổ dân phố 4 Hòe Thị.
Phương Canh, quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội về tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc.
Còn về tội đánh bạc, Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an tp Hà Nội.
Đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Đối tượng Bùi Minh Thông, sinh năm 1969, hộ khẩu thường trú tại 44 ngõ 5 khu 3 Văn Quán.
Quận Hà Đông, thành phố Hà Nội, có sẹo kích thước 0,1 x 0,1 cm, cách 2 cm sau mép trái.
Và đối tượng Phan Đức Thọ, sinh năm 1978, hộ khẩu thường trú tại thôn Quan Âm.
Xã Bắc Hồng, huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội, cao 1m65 và có nốt ruồi ở đầu lông mày phải.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để bảo đảm an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.